các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một tài khoản mạng xã hội đăng tải quảng cáo giảm béo chuẩn y khoa, tổ công tác đặc biệt của Thanh tra Sở Y tế đã triển khai quy trình phản ứng nhanh, tiến hành kiểm tra tại địa chỉ 50 52 Ngô Quyền, phường 5, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Đại diện cơ sở này xuất trình giấy phép đăng ký hộ kinh doanh mang tên Trung Nam do Ủy ban nhân dân quận 10 cấp ngày 19 tháng 3 cho ông BDL.
Cơ sở này cung cấp dịch vụ chăm sóc da, không phẫu thuật, không gây chảy máu tại tầng 2 và tầng 4 của tòa nhà.
Đồng thời tại các tầng còn lại, tầng trệt, tầng 1, tầng 3 là cơ sở hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam Courier.
Công ty này có giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp do Sở Kế hoạch và Đầu tư Tp Hcm cấp ngày 9 tháng 5 do ông LQN làm giám đốc.
Ngành nghề hoạt động chính là phòng khám đa khoa, chuyên khoa và nha khoa.
Tuy nhiên, Sở Y tế Tp hcm chưa cấp bất kỳ một giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh nào tại địa chỉ 50 52 Ngô Quyền, phường 5, quận 10.
Khi tiến hành kiểm tra thực tế, đoàn ghi nhận tại các tầng cơ sở đều có treo poster Trung Nam Medical Center.
Và đăng tải hình ảnh bác sĩ, trang thiết bị y tế và nội dung hủy mỡ tầng sâu, tầm soát béo phì công nghệ cao cùng bác sĩ chuyên gia đầu ngành.
Các phòng chăm sóc da đều trang bị các máy FSG17 Laser OTP Slim Pro Max Q88 có hai khách hàng ngay tại thời điểm kiểm tra.
Với các sai phạm nêu trên, đoàn kiểm tra yêu cầu cơ sở chỉ được hoạt động lĩnh vực khám chữa bệnh khi có giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Bên cạnh đó, cơ sở cũng phải tháo gỡ các poster có nội dung quảng cáo trái phép trên trang thông tin điện tử của cơ sở.
Ngoài ra, Thanh tra Sở Y tế tiếp tục mời chủ hộ kinh doanh Trung Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam Courier làm rõ các nội dung hoạt động tại cơ sở.
Theo quy định tại khoản 3 điều 5 và khoản 3 điều 56, Nghị định số 38/2021 trên NDCP ngày 29 tháng 3 năm 2021 của Chính phủ.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Việc quảng cáo dịch vụ khám bệnh chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh, mức phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng.
Qua đó, Sở Y tế Tp hcm khuyến cáo người dân nên lựa chọn các phòng khám chuyên khoa uy tín có giấy phép hoạt động do Sở Y tế cấp.
Người dân có thể tra cứu thông tin các cơ sở khám chữa bệnh và người hành nghề trên trang tra cứu thông tin.medinet.org.vn.
Và tra cứu thông tin công khai xử phạt vi phạm hành chính tại trang thanhtra.medinet.gov.vn của Sở Y tế.
Đồng thời, Sở Y tế kêu gọi người dân khi phát hiện hoặc nghi ngờ cơ sở dịch vụ khám bệnh chữa bệnh không phép trên địa bàn thành phố.
Hoặc các thông tin quảng cáo các dịch vụ về y tế trên các phương tiện thông tin đại chúng, mạng xã hội.
Có thể gọi ngay đường dây nóng qua số 0989 401 155 hoặc phản ánh qua app y tế trực tuyến để thanh tra Sở Y tế có thông tin.
Kịp thời phát hiện xử lý theo quy định.